Đêm 23 và rạng sáng ngày 24 tháng 6, khu vực miền núi phía Bắc đã có mưa to gây lũ quét trên địa bàn huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai, làm cho 3 người mất tích, đứt cáp cầu treo, nhiều tuyến đường giao thông và công trình thủy lợi bị hư hại.
Dự báo đợt mưa này ở Bắc Bộ còn kéo dài đến ngày 25 tháng 6.
Do đó, ngày 24 tháng 6, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện khẩn gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành và tỉnh miền núi phía Bắc.
Nội dung chính của công điện yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Lai Châu, Lào Cai khẩn trương khắc phục hậu quả xảy ra trên địa bàn và huy động các lực lượng tìm kiếm người bị mất tích.
Các địa phương thường xuyên theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất để thông tin kịp thời đến chính quyền, người dân chủ động ứng phó, sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để ứng cứu khi có yêu cầu.
Chỉ đạo các hội đồng thi lựa chọn các điểm thi bảo đảm an toàn, đồng thời có phương án bảo đảm hậu cần và các nhu yếu phẩm thiết yếu tại các điểm sơ tán.
Xây dựng các phương án bảo đảm an toàn giao thông quanh khu vực thi, trường hợp xảy ra thiên tai, tổ chức tuần tra kiểm tra canh gác tại các hồ chứa, hướng dẫn người dân và phương tiện qua lại các ngầm tràn, các đoạn đường giao thông thường xuyên bị ngập sâu, sạt lở, có nguy cơ xảy ra đá lăn, bến đò ngang, đò dọc để bảo đảm an toàn.